Ngày 20 tháng 3, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành bàn giao 6 cá thể khỉ cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để chăm sóc trước khi thả về môi trường tự nhiên.
Đây là 6 cá thể khỉ mặt đỏ và khỉ đuôi dài do người dân giao nộp cho hạt kiểm lâm Biên Hòa và Trung tâm Lâm nghiệp Biên Hòa chăm sóc từ 7 năm nay.
Đến nay do một số cá thể khỉ đã sinh con, trong khi kỹ thuật kiểm soát gen giữa các loài khỉ gặp khó khăn, đồng thời mong muốn 6 cá thể khỉ được trở về với môi trường sống tự nhiên.
Nên hạt kiểm lâm Biên Hòa và Trung tâm Lâm nghiệp Biên Hòa đã bàn giao số khỉ trên cho Trung tâm Cứu hộ Động vật Hoang dã tại huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để chăm sóc.